Với chiến thắng vang dội của đội tuyển U23 Việt Nam tại trận bán kết, khán giả cả nước đã và đang trải qua những cung bậc cảm xúc vui mừng và tự hào về đội bóng của nước nhà.
Và cũng chỉ còn vài giờ nữa thôi thì trận chung kết giữa đội tuyển U23 Việt Nam và U23 Uzbekistan sẽ diễn ra.
Hứa hẹn sẽ tiếp tục lại là tâm điểm trong hàng triệu con tim của người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Vì vậy, nhiều hoạt động đã được tổ chức để người dân được thưởng thức trọn vẹn không khí của trận chung kết.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Hà Nội. Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi đang có mặt tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình. Nhiệt độ ngoài trời lúc này là 16 độ C, trời lạnh và có mưa, nhưng chỉ ít giờ nữa thôi, chảo lửa Mỹ Đình sẽ được hâm nóng bởi sự có
Công ty Cờ Ba Fintech tổ chức chương trình Tôi yêu U23 Việt Nam. Nhiều màn hình LED cỡ lớn với tổng diện tích hàng trăm mét vuông đã được bố trí trong sân vận động để cổ động viên theo dõi trực tiếp trận chung kết U23 châu Á giữa Việt Nam và Uzbekistan. Việt Nam vô địch number one in the world. Ok, rất hạnh phúc. Mình cảm thấy rằng là hiện nay dù trận đấu có như thế nào thì đội tuyển Việt Nam vẫn là đã vô địch ở trong lòng mình rồi.
Vì thế nên là trận đấu ngày hôm nay mình nghĩa là mình gần như là quá là vui.
Và mình tin rằng là chúng ta cũng rất là thoải mái, có một cái tinh thần thoải mái để chiến đấu với Uzbekistan.
Mình nghĩ rằng là đấy là một cái điểm mạnh của chúng ta, bởi vì chúng ta đã.
Nghĩa là đến giây phút này là chúng ta đã hết mình rồi và chúng ta sẽ hết mình trong cái trận ngày hôm nay.
Dự kiến sẽ có hơn 40 vé được phát miễn phí dành cho các cổ động viên.
Người dân Hà Nội và người dân cả nước đã sẵn sàng cho những màn cổ vũ cuồng nhiệt dành cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Chúc các cầu thủ luôn tự tin, giữ vững phong độ và gặp nhiều may mắn để có thể đem vinh quang về cho Tổ quốc.
Tôi yêu Việt Nam, Việt Nam vô địch.